Trong những năm qua, Hội Phụ nữ tỉnh Hải Dương đã đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền, giáo dục, vận động cán bộ hội viên phụ nữ tích cực tham gia bảo vệ môi trường, góp phần quan trọng trong việc giữ gìn cảnh quan môi trường xanh sạch đẹp. Nhận thức được tầm quan trọng và trách nhiệm bảo vệ môi trường đối với việc.
trước hết là chúng tôi tập trung cho công tác tuyên truyền giáo dục nâng cao nhận thức và kiến thức về bảo vệ môi trường cho cán bộ hội viên phụ nữ tích cực tham gia bảo vệ môi trường
Sạch đẹp. Trước hết là chúng tôi tập trung cho cái công tác tuyên truyền, giáo dục, nâng cao cái nhận thức và cái kiến thức về bảo vệ môi trường cho cán bộ, hội viên và các tầng lớp phụ nữ trong tỉnh. Thông qua các cái hoạt động truyền thông hiệu quả, ví dụ như là các cái thông qua các cái buổi tập huấn, rồi các cái buổi sinh hoạt chi tổ phụ nữ, rồi các cái sinh hoạt câu lạc bộ phụ nữ về bảo vệ vệ sinh môi trường. Từ năm 2012 tới nay, hội đã phối hợp.

trước hết là chúng tôi tập trung cho công tác tuyên truyền giáo dục nâng cao nhận thức về bảo vệ môi trường cho cán bộ hội viên phụ nữ tích cực tham gia bảo vệ môi trường cho cán bộ
trước hết là chúng tôi tập trung cho công tác tuyên truyền giáo dục nâng cao nhận thức về bảo vệ môi trường cho cán bộ hội viên phụ nữ tích cực tham gia bảo vệ môi trường cho cán bộ